Nhằm giúp cải tạo môi trường, chỉnh trang mỹ quan đô thị, giải quyết tình trạng ngập nước.
Cải thiện chất lượng sống cho người dân ven các con kênh rạch ô nhiễm trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Là vấn đề được nêu ra tại buổi hội thảo chỉnh trang và phát triển đô thị tổ chức vào chiều qua tại thành phố Hồ Chí Minh.
Qua hơn 20 năm triển khai thực hiện di dời và tổ chức lại cuộc sống cho người dân đang sống trên và ven kênh rạch. Mối quan hệ giữa hai nước Việt Nam và Nhật Bản.
Thành phố Hồ Chí Minh đã bồi thường và di dời khoảng 36.000 căn hộ với các dự án điển hình như.
Dự án vệ sinh môi trường nước lưu vực kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè, nâng cấp đô thị lưu vực Tân Hóa Lò Gốm, v.v.
Các dự án của thành phố đã góp phần vào việc cải thiện môi trường, chỉnh trang mỹ quan đô thị.
Giải quyết tình trạng ngập nước, cải thiện chất lượng sống cho người dân ven các con kênh rạch ô nhiễm.
Tuy nhiên, trên địa bàn thành phố hiện nay còn khoảng 20.000 căn nhà trên và ven kênh rạch.
Tập trung chủ yếu ở quận 8 là 9.806 căn, quận Bình Thạnh là 1.830 căn, quận 7 là 1.730 căn và các quận khác.
Qua đó, thành phố đã và đang tập trung triển khai chương trình đột phá, chỉnh trang và phát triển đô thị của thành phố.
Kế hoạch đến năm 2020, Thành phố Hồ Chí Minh di dời và tổ chức lại cuộc sống cho hơn 20.000 hộ dân.
Đang sống trên và ven kênh rạch, nhằm giúp cải thiện chất lượng sống cho người dân nơi đây.